Ung thư là căn bệnh nguy hiểm, là nỗi ám ảnh của nhiều người.
Tuy nhiên, thực tế cho thấy có thể phòng ngừa ung thư bằng các cách chủ động.
Làm giảm các yếu tố nguy cơ có thể kiểm soát được như hút thuốc lá, béo phì.
Chế độ dinh dưỡng không hợp lý, thiếu vận động.
Đồng thời phối hợp chủ động tầm soát, phát hiện sớm bệnh ung thư để điều trị kịp thời.
Ung thư có thể xuất hiện ở mọi lứa tuổi, giới tính.
Số lượng ca mắc mới và số ca tử vong đang tăng dần theo từng năm.
Nên việc tầm soát ung thư cần được chú trọng.
Sự phát triển kỹ thuật hiện đại trong xét nghiệm và chẩn đoán hình ảnh.
Giúp tăng khả năng phát hiện các loại ung thư thông qua tầm soát ung thư.
Thông thường, tầm soát ung thư nên được thực hiện tối thiểu một năm một lần.
Hiện nay, tỷ lệ ung thư ở nước ta gia tăng cao, người mắc bệnh ung thư đang dần trẻ hóa.
Đa phần đến khi có dấu hiệu ung thư mọi người mới đi khám và kiểm tra.
Lúc này bệnh đã ở giai đoạn muộn, gây khó khăn trong việc điều trị.
Chi phí cao và khả năng phục hồi thấp.
Tầm soát ung thư là phương pháp phát hiện ra tế bào ung thư từ giai đoạn sớm khi chưa xuất hiện dấu hiệu bệnh.
Tầm soát ung thư thông qua việc xét nghiệm đơn giản.
Ít tốn kém chi phí nhưng đem lại hiệu quả cao, giúp người bệnh rút ngắn thời gian điều trị.
Như vậy, so với việc điều trị ung thư gây nhiều đau đớn là tổn hại về mặt tinh thần cũng như sức khỏe của người bệnh.
Thì tầm soát ung thư là một cách phòng bệnh hơn chữa bệnh.
Là phương pháp bảo vệ sức khỏe đơn giản và đưa ra những cảnh báo về nguy cơ mắc bệnh chính xác.
Có nhiều phương pháp tầm soát ung thư, tổng quan có thể chia thành các nhóm sau.
Hỏi bệnh và khám bệnh giúp kiểm tra sức khỏe tổng quát của bạn và các dấu hiệu bệnh lý.
Xét nghiệm, kiểm tra mẫu mô, mẫu máu, mẫu nước tiểu hoặc các chất khác trong cơ thể của bạn gợi ý đến các ung thư.
Hình ảnh học, những phương tiện tạo ra hình ảnh của các bộ phận bên trong cơ thể bạn.
Giúp khảo sát các bất thường về mặt cấu trúc và chức năng của những cơ quan đó.
Qua đó gợi ý những hình ảnh sớm nhất có thể của khối u.
Mỗi phương diện tầm soát đều có lợi ích và tiềm ẩn nguy cơ gây hại.
Vì lý do đó nên bạn cần trao đổi với các bác sĩ trước khi thực hiện bất kỳ xét nghiệm tầm soát ung thư nào.
Lợi ích của tầm soát ung thư là phát hiện các tổn thương tiền ung thư.
Hoặc ung thư giai đoạn sớm nhất khi chúng chưa có biểu hiện triệu chứng.
Những giai đoạn này có thể được điều trị triệt để.
Bất lợi có thể gặp phải là kết quả dương tính giả.
Khi các bác sĩ quan sát thấy những hình ảnh giống với ung thư nhưng thực sự không phải là ung thư.
Kết quả này sẽ dẫn đến việc thực hiện nhiều xét nghiệm, tốn kém nhiều về tiền bạc và thời gian.
Ngoài ra còn mang lại cảm giác lo lắng cho người tầm soát.
Bất lợi gặp phải tiếp theo là chuẩn đoán quá mức.
Khi các bác sĩ nhìn thấy những thứ nghi ngờ sẽ tiến triển thành ung thư.
Điều này dẫn đến những điều trị không thực sự cần thiết, được gọi là điều trị quá mức.
Một vài bất lợi khác có thể gặp phải khi tầm soát ung thư.
Đau trong quá trình làm thủ thuật.
Hoặc việc tiếp xúc với tia phóng xạ từ chụp nhũ ảnh trong tầm soát ung thư vú.
Hoặc chụp CT scan liều phóng xạ thấp trong tầm soát ung thư phổi.
Mặc dù liều phóng xạ của các xét nghiệm này là tương đối thấp.
Nhưng nếu thực hiện lặp đi lặp lại nhiều lần sẽ mang lại nhiều bất lợi cho bạn.
Cùng lắng nghe những chia sẻ của thạc sĩ bác sĩ Trần Đức Cảnh.
Trưởng khoa nội soi thăm dò chức năng Bệnh viện K để hiểu rõ hơn về vấn đề này. Bệnh lý ung thư là một cái bệnh lý mà đang gây nên cái gánh nặng về y tế, về kinh tế rất là nhiều. Hiện tại thì với cái chất lượng cuộc sống ngày càng cao, tuổi thọ của nhân dân ngày càng tăng lên.
cùng lắng nghe những chia sẻ của thạc sĩ bác sĩ trần đức cảnh

cùng lắng nghe những chia sẻ của thạc sĩ trưởng khoa nội soi thăm dò chức năng bệnh viện ca đi hợp rõ hơn về vấn đề này
Cơ thể chúng ta xem nó có bất thường.
Ở những cơ quan gì không?
Trong đó thì chúng ta tập trung vào những cái nhóm.
Bệnh lý ung thư thường gặp.
Tầm soát ung thư là chúng ta tập trung vào.
Những cái nhóm bệnh lý ung thư.
Trong đó có 10 bệnh lý ung thư thường gặp.
Ở các cái giới, ở các cái nhóm bệnh nhân.
Mà chiếm tỷ lệ trên 90%.
Cái bệnh lý bệnh nhân ung thư.
Số lượng bệnh nhân ung thư mà chúng ta mắc phải.
Thì trong tầm soát.
Những cái bệnh lý ung thư ấy, thì đầu tiên.
Là bệnh nhân cần được khám, được hỏi bệnh.
Để phân tầng yếu tố nguy cơ.
Của bệnh nhân, ví dụ như bệnh nhân nam giới.
Thì khác, nữ giới thì khác.
Và độ tuổi khác nhau thì sẽ có.
Nguy cơ bị mắc các bệnh lý khác nhau.
Từ đó thì sau khi.
Phân tầng được yếu tố nguy cơ mắc bệnh.
Của bệnh nhân thì được các bác sĩ.
Chỉ định thực hiện các cái xét nghiệm.
Các cái chỉ định về mặt cận lâm sàng.
Để làm sao có thể tầm soát.
Được tốt nhất cho bệnh nhân, ví dụ như là.
Xét nghiệm máu, nội soi, siêu âm.
Chụp X quang hay chụp cắt lớp vi tính.
Mắc ung thư ở giai đoạn muộn.
Chẳng khác nào mang án tử.
Đánh vào tâm lý lo lắng của nhiều người.
Các dịch vụ về tầm soát ung thư ồ ạt xuất hiện.
Nhiều người có điều kiện sẵn sàng chi hàng chục triệu.
Cho những gói tầm soát ung thư VIP nhằm ngăn chặn.
Phòng ngừa bệnh tật từ sớm.
Thế nhưng tầm soát ung thư thế nào mang lại hiệu quả?
Thì không phải ai cũng rõ.
Nhất là giữa thời buổi trắng đen lẫn lộn.
Nhiều bệnh viện, phòng khám quảng bá rầm rộ.
Thổi phồng công dụng của các gói tầm soát ung thư.
Để thu tiền của bệnh nhân với giá rất cao.
Cùng lắng nghe khuyến cáo của chuyên gia về vấn đề này.
Hiện tại bởi vì là.
Chính vì căn bệnh ung thư.
Là một trong những cái nhóm bệnh lý.
Mà làm cho người bệnh bị ám ảnh.
Và người bệnh rất mong muốn được tầm soát sớm.
Để người bệnh không bị ung thư.
Và để mà hiểu rõ hơn.
Thì bác sĩ Cảnh xin chia sẻ một chút.
Là ung thư không phải là một bệnh.
Mà ung thư là gồm hơn 200 bệnh lý.
Ung thư khác nhau.
Có nghĩa là bất cứ một cái bộ phận nào chúng ta có tế bào.
Thì ở nơi đó đều có thể xuất hiện ung thư.
Chúng ta chỉ tầm soát.
Những bệnh lý ung thư thường gặp.
Mà nó chiếm tới trên 90.
Và thứ hai.
Là những cái phương pháp sàng lọc.
Thì được khuyến cáo là có thể.
Ứng dụng, áp dụng cho cộng đồng.
Và với một cái chi phí rẻ.
Làm sao chúng ta có thể.
Dụng tầm soát cho toàn bộ cộng đồng.
Do vậy thì không hề có một cái khái niệm.
Gọi là tầm soát ung thư toàn thân.
Không có một cái máy móc nào.
Không có một cái xét nghiệm nào.
Có thể tầm soát được tất cả các loại bệnh lý ung thư cả.
Mà chúng ta chỉ tập trung vào.
Tầm soát những cái nhóm bệnh lý ung thư thường gặp mà thôi.
Ví dụ như.
Chúng ta có thể được áp dụng vào nội soi.
Chúng ta tầm soát ung thư đường tiêu hóa.
Chúng ta làm siêu âm, chụp mammo.
Để chúng ta tầm soát ung thư vú.
Tầm soát ung thư tuyến giáp.
Và làm siêu âm bụng để là tầm soát ung thư gan.
Hay là với những cái bộ phận ung thư.
Bộ phận trong cơ thể.